Công an tỉnh Trà Vinh vừa sơ kết 6 tháng triển khai thực hiện mô hình tiếp nhận thông tin phản ánh của tổ chức cá nhân.
Qua số điện thoại đường dây nóng của giám đốc công an tỉnh.
Kết quả cho thấy từ thông tin do người dân cung cấp.
Giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo xác minh điều tra khám phá hàng chục vụ án hình sự.
Theo thống kê, từ ngày 8 tháng 9 năm ngoái đến ngày 8 tháng 3 năm nay.
Đã có trên 1.000 cuộc gọi và tin nhắn đến số điện thoại đường dây nóng của Đại tá Trần Xuân Ánh, Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh.
Các cuộc gọi, tin nhắn phản ánh tố giác nhiều nội dung liên quan vi phạm pháp luật như liên quan đến cho vay lãi nặng, đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Các hành vi xâm phạm sở hữu, trật tự quản lý kinh tế chức vụ, ma túy môi trường, trật tự an toàn giao thông.
Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh đã chỉ đạo điều tra xác minh làm rõ nhiều nội dung phản ánh. Qua đó đã khởi tố.